Hộ chiếu có gắn chip điện tử là hộ chiếu có gắn thiết bị điện tử lưu giữ thông tin được mã hóa của người mang hộ chiếu và chữ ký của người cấp.
Đây là một bước cải tiến mới nhằm tạo thuận lợi cho công dân Việt Nam, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế của đất nước.
Hình thức của hộ chiếu gắn chip điện tử cơ bản giống với hộ chiếu không gắn chip điện tử với bìa màu xanh tím than.
Các trang trong hộ chiếu là cảnh đẹp đất nước, di sản văn hóa Việt Nam.
Toàn bộ nội dung hình ảnh in trong hộ chiếu được thực hiện bằng công nghệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu an toàn, chống nguy cơ làm giả và đạt tiêu chuẩn ICAO.
Để phân biệt với hộ chiếu không gắn chip điện tử, ở trang bìa đầu tiên của cuốn hộ chiếu có gắn chip điện tử, có biểu tượng chip điện tử. Chip điện tử được đặt tại trang bìa sau của cuốn hộ chiếu.
Để lưu trữ thông tin cá nhân, thông tin sinh trắc học của người được cấp hộ chiếu, gồm ảnh mặt, vân tay và chữ ký số của cơ quan cấp hộ chiếu.
Hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử và hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử được sử dụng song song.
Khi nộp hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên có quyền được lựa chọn cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử hoặc hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Các thế lực thù địch phản động sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi, trong đó có việc lôi kéo, dụ dỗ, kích động một số đối tượng trong nước có những tiếng nói hành động chống đối chính quyền, đi ngược lại lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Và ở chiều ngược lại, không ít đối tượng trong nước cũng chấp nhận trở thành con bài chính trị để nhận được sự tài trợ về kinh tế, được xuất ngoại, định cư nước ngoài.
Một số đối tượng này cũng đã đạt được mục đích được xuất ngoại, thế nhưng trên thực tế cho thấy thì chỉ trong một thời gian ngắn đã vỡ mộng về một miền.
Đất hứa vốn trước kia là động lực thôi thúc hành vi chống đối của họ.
Và ngay sau đây, biên tập viên Nam Hà sẽ có phần trình bày cụ thể hơn về vấn đề này.
Kính chào quý vị khán giả.
Một chiêu bài thâm độc thường thấy của các thế lực thù địch phản động đó là lợi dụng một số đối tượng chống đối trong nước để gây bất ổn trong nước, kích động gây rối bạo loạn.
Những người này đều mang tư tưởng bất mãn, dưới vỏ bọc là các nhà hoạt động đấu tranh cho dân chủ, nhân quyền.
Đấu tranh vì đất đai, môi trường.
Để nói xấu chế độ, xuyên tạc sự thật, lôi kéo sự chú ý của truyền thông lề trái.

Tiền hoặc vật chất của các thế lực thù địch phản động ở bên ngoài. Những năm gần đây, vì lý do nhân đạo, chúng ta đã trục xuất không ít đối tượng chống phá, xâm phạm an ninh quốc gia. Theo nhà
Báo Nguyễn Văn Minh, Phó Tổng biên tập báo Công Thương, xin định cư ở nước ngoài là lựa chọn phổ biến của các đối tượng phản động chống phá.
Sang đến miền đất mới, chúng tiếp tục tham gia các tổ chức ở bên ngoài để gây rối tình hình trong nước.
Coi đấy là một cái miền đất hứa, một cái hướng để đến với một cái chân trời tự do, dân chủ, một thế giới văn minh và tưởng như là cống hiến nhiều hơn.
Nhưng mà thực chất thì âm mưu thủ đoạn thì không hề thay đổi.
Và cái mục tiêu con đường của họ vẫn là cái con đường lầm lạc, tăm tối.
Đây là một cái kỹ nghệ chống cộng, tôi đặt tên là như vậy.
Đó là một cái guồng máy, một cái bộ máy mà những nhà gọi là đối lập đấu tranh ở trong nước á.
Thì nó chỉ là một mắt xích ở trong cái kỹ nghệ gọi là kiếm ra tiền của những tổ chức này.
Cũng giống như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, các đối tượng Trần Khải Thanh Thủy, Bùi Huy Hà Vũ, Hải Điếu Cày, Tạ Phong Tần, Nguyễn Văn Đài, Lê Thu Hà, Trần Thị Nga.
Đều là những đối tượng vì lợi ích của bản thân mà xâm phạm lợi ích quốc gia.
Cơ quan điều tra thu thập được nhiều bằng chứng cho thấy đối tượng đã nhận tiền từ các cá nhân và tổ chức nước ngoài để thực hiện các hoạt động chống phá.
Và thực tế cũng cho thấy một số đối tượng đang chấp hành án.
Trong trại giam, nhưng người thân của chúng vẫn nhận được sự tài trợ từ một số tổ chức thù địch phản động chống phá bên ngoài.
Để có tiền duy trì cuộc sống.
Các đối tượng ra sức hoạt động chống phá.
Ở trong nước càng gây chú ý bao nhiêu.
Chúng càng có cơ hội nhận được sự hậu thuẫn từ bên ngoài lớn bấy nhiêu.
Nói là đấu tranh vì con người.
Nhưng thực chất, các đối tượng này không có lý tưởng gì cao siêu.
Ngoài mục đích kiếm miếng cơm manh áo, được xuất ngoại đến xứ sở thiên đường.
Và cũng bởi vậy, khi tiếng nói của chúng không còn mấy giá trị.
Thì những đồng tiền tài trợ càng eo hẹp, thậm chí cũng chẳng còn rơi vào túi.
Đây là hình ảnh của Nguyễn Ngọc Như Quỳnh cùng mẹ và.
Con nhỏ khi lần đầu tiên đặt chân đến nước Mỹ.
Giấc mơ được đặt chân đến xứ thiên đường đã thành sự thật.
Khi sức nóng của cái tên Mẹ Nấm vẫn còn.
Thời gian đầu ở đây, Quỳnh được thế lực thù địch phản động bên ngoài.
Đánh bóng tên tuổi, đào tạo và gán cho những giải thưởng hào nhoáng.
Như giải thưởng tự do báo chí quốc tế, giải thưởng nhân quyền.
Nhưng sống lâu trên đất Mỹ, Quỳnh mới dần vỡ mộng.
Chia sẻ trên trang cá nhân của mình, Quỳnh phải thốt lên.
Nước Mỹ không vĩ đại như người ta tưởng.
Cùng cảnh với Quỳnh là Trần Thị Nga.
Là thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Bị kết án, được ra tù trước thời hạn và bị trục xuất sang nước ngoài định cư.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Nga đã phải cay đắng thừa nhận thực tế cuộc sống gặp vô vàn khó khăn. Một vài tháng đầu thì còn có thể nhờ vả người này người nọ giúp tài chánh cho mình.
Thì lại quay ngược lại phản ứng với chính những người mà đã cung cấp tiền cho họ.
Và các tổ chức đứng phía sau. Đến đây cũng lộ rõ là những kẻ giảo hoạt, nói rồi quên, hứa rồi bỏ, tung hô rồi phó mặc.
Khi những đối tượng ở trong nước họ có lợi dụng được để hoạt động chống đối, chống chính quyền thì cung cấp tiền.
Nhưng khi đã ra định cư nước ngoài, hết điều kiện, hết cơ hội để hoạt động chống Đảng, chống phá Đảng, nhà nước thì lại cắt viện trợ.
Có những tổ chức phản động như là Việt Tân á, là chuyên môn là sử dụng những người như Trần Khải Thanh Thủy.
Trần Khải Thanh Thủy khi mà qua rồi thì Trần Khải Thanh Thủy thấy rằng là bản chất thật của Việt Tân là vắt chanh bỏ vỏ.
Nên Trần Khải Thanh Thủy đã lên tiếng và nói rằng tôi không còn một chút niềm tin gì về đảng Việt Tân hết.
Tôi từ nay bỏ đảng Việt Tân và bỏ luôn con đường đấu tranh.
Sau nhiều năm ở hải ngoại, người ta không còn tìm thấy bài viết nào của Trần Khải Thanh Thủy hay những kẻ một thời luôn to mồm chửi bới đất nước.
Tạ Phong Tần, Nguyễn Văn Hải quay ra bới móc, kể tội, tố cáo lẫn nhau.
Tiếng nói của Cù Huy Hà Vũ, Nguyễn Văn Đài cũng dần trở nên lạc lõng.
Còn Lê Thu Hà, Bạch Hồng Quyền giờ có nhớ quê hương thì cũng đã quá muộn.
Chống phá Tổ quốc để đạt được mục đích định cư ở nước ngoài là một hành động đáng phê phán.
Thực tế chua chát là lời cảnh tỉnh cho những đối tượng này.
Thực tế cho thấy, nếu không muốn vỡ mộng vì sự lừa mị từ các tổ chức, đối tượng thù địch phản động bên ngoài.
Thì tốt nhất phải có những hành động tích cực xây dựng Tổ quốc, dành tình cảm yêu thương với nơi đã sinh ra bản thân mình. Hòa mình vào.
thực tế cho thấy nếu không muốn vỡ mộng vì sự lừa mị từ các tổ chức đối tượng thù địch phản động bên ngoài

thực tế cho thấy nếu không muốn vỡ mộng vì sự lừa mị từ các tổ chức đối tượng thù địch phản động bên ngoài